Liên quan đến vụ việc ở tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Thanh Nhị Nguyên, chú tại huyện Đức Hòa, về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân. Đây là đối tượng thứ 6 bị khởi tố trong vụ án này.
Trước đó liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai, ngày 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Tiếp đó, ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với bốn đối tượng đang cư trú tại tỉnh thất Bồng Lai gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên.
Lê Thanh Trùng Dương cùng về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đồng thời ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba bị can gồm Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Riêng bị can Lê Tùng Vân bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tất cả các quyết định nêu trên đều được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa phê chuẩn.